Câu chuyện trong vở kịch gắn liền với cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Mà ở đó, tình đời, tình người, tình yêu của những người chiến sĩ, bác sĩ trên trận tuyến đã làm lay động khán giả.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin văn hóa văn nghệ đáng chú ý trong tuần qua.
Với sứ mệnh làm cầu nối yêu thương từ đất liền ra nơi biên cương hải đảo.
Mới đây, Báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam, Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân và Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức chương trình nghệ thuật Xuân Trường Sa lần thứ 7.
Chương trình nhằm tri ân những hy sinh cống hiến to lớn của cán bộ, chiến sĩ Hải quân Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Xuân Trường Sa năm 2019 có nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc về Trường Sa và người lính đảo.
Như Nơi đảo xa, Gần lắm Trường Sa, Cây đàn guitar một giây, Mùa xuân nơi Trường Sa.
Thể hiện bởi các nghệ sĩ, ca sĩ được công chúng mến mộ như nghệ sĩ ưu tú Mai Hoa, nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương, nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn.
Qua 7 lần tổ chức, chương trình là nguồn cổ vũ mạnh mẽ ý chí, tinh thần của cán bộ, chiến sĩ, kết nối những yêu thương từ đất liền với đảo xa.
Bồi đắp ý chí quyết tâm, kiên trì giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm và ra mắt tác phẩm nghệ thuật và tâm thức sáng tạo của tác giả Graham Coley do dịch giả Trịnh Lữ chuyển ngữ.
Đây có thể được xem là một bộ sách hoàn chỉnh, một khảo nghiệm mang tính toàn cầu về quá trình sáng tạo nghệ thuật.
Nội dung cuốn sách tập trung tìm hiểu thế giới bên trong, cách mà con người thai nghén và tạo dựng nghệ thuật từ tâm thức và mối quan hệ bập bênh giữa nội tâm với ngoại vật.
Và giá trị không hề nhỏ nữa của cuốn sách này là làm phong phú thêm những hiểu biết.
Về thành tiệu của quá khứ từ những nghiên cứu hiện tại.
Cuốn sách này được dịch giả Trịnh Lữ chuyển ngữ với mong muốn giúp cho việc giảng dạy, học tập, phê bình sáng tác.
Cũng như thưởng ngoạn và sưu tập mỹ thuật ở Việt Nam có thêm một chỉ dẫn theo những câu hỏi chính đáng về nghệ thuật tạo hình.
Mới đây, ban tổ chức Đại nhạc hội Son vừa tổ chức họp báo để chia sẻ thông tin về chương trình.
Son là chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Khi chỉ dành riêng cho khán giả là phụ nữ.
Đại nhạc hội Son 3 chủ đề Hương là sự kết hợp giữa yếu tố âm nhạc, thời trang và nghệ thuật trình diễn.
Đây sẽ là một cuộc gặp gỡ đầu năm đầy thi vị của những giọng ca đã từng ghi dấu ấn mạnh mẽ trong lòng hàng triệu khán giả.
Từ những cái tên vô cùng quen thuộc đến những làn gió mới của làng nhạc trữ tình Việt Nam như Hồng Nhung, Mỹ Tâm, Hà Anh Tuấn.
Với những ca khúc trữ tình, đêm nghệ thuật muốn đề cập đến cái duyên và những nét đẹp trong tâm hồn phụ nữ.
Đêm nhạc sẽ diễn ra tại Hà Nội ngày 30 và 31 tháng 3 năm 2019.
Mới đây tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội đã diễn ra triển lãm tranh với chủ đề 12 con giáp.
Những bức tranh kết hợp giữa yếu tố hội họa cùng tạo hình 3D của họa sĩ Ngô Bá Công mang đến những trải nghiệm khác biệt cho khách tham quan.
Triển lãm giới thiệu 25 bức tranh chất liệu tổng hợp lấy cảm hứng từ 12.
Con giáp vốn rất quen thuộc với mỗi người dân Việt Nam, tượng trưng cho chu kỳ của lịch đại.
Cùng với đó là ý nghĩa về mặt tạo hình theo đặc điểm của mỗi con giáp.
Công đã chịu khó tìm tòi và làm những cái sáng tạo mà chưa có họa sĩ nào làm.
Ví dụ như là thông thường ấy, đối với cả những họa sĩ thì người ta sẽ là chuyển từ không gian ba chiều.
Nhưng mà chuyển lên tranh hai chiều nhưng mà thể hiện không gian ba chiều đó.
Nhưng mà công thì đã chuyển từ những cái hình thể thực tế sang cái không gian ba chiều mới.
Nhưng mà lại hoàn toàn mang tính trang trí, mang tính ước lệ, mang tính giản lược và kế thừa được những cái truyền thống của dân tộc.
Các bức tranh của họa sĩ Ngô Bá Công tại triển lãm lần này là sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa các yếu tố nghệ thuật hội họa.
Với tạo hình của dân gian trong tranh Đông Hồ kết hợp với sự khéo léo trong sản phẩm mặt nạ giấy bồi của nghệ nhân.

Gần với cách tạo hình của tranh Đông Hồ, còn riêng phần đầu, các con giáp được tạo hình theo mô hình 3D gần với dạng mặt nạ của các nghệ nhân Hà Thành đang làm, được gắn, bồi trên vải toan cùng với vải màn xô và vẽ màu tổng hợp. Với mỗi một bức tranh và với những con giáp khác nhau thì lại.
Mỗi con giáp trong tranh được tạo hình khái quát với lối vẽ trang trí mảng phẳng kết hợp với họa tiết mang yếu tố dân tộc.
Màu sắc tươi vui, chất dân gian được bộc lộ khá rõ nét, mang đến những cảm nhận đa chiều, tạo nên sự lạ mắt thú vị trong loạt các tác phẩm của họa sĩ Ngô Bá Công.
Đây là sự lồng ghép giữa yếu tố hiện đại.
Và dân gian, giữa quá khứ và hiện tại để tạo nên các tác phẩm mang ý nghĩa nhân văn và giá trị văn hóa sâu sắc.
Mới đây tại Rạp Công Nhân, khán giả thủ đô đã được sống lại những năm tháng chiến tranh chống Mỹ qua vở kịch Đôi Mắt.
Trong cuộc chiến khốc liệt giữa bom rơi, đạn lạc, đọng lại trong lòng người xem là tình yêu đầy lòng nhân ái, vị tha của những người lính.
Qua bàn tay giàn dựng và sự phối hợp ăn ý của dàn diễn viên Nhà hát kịch Hà Nội, vở kịch đã mang đến cho công chúng những cảm xúc khó quên về một thời kỳ hào hùng của dân tộc.
Vở kịch Đôi mắt có độ dài 120 phút và được mở đầu bằng hình ảnh tại một trạm quân y dã chiến ở núi rừng Trường Sơn với những người lính bị thương.
Và trong số đó có Việt, anh bộ đội bị bom làm thương đôi mắt.
Ngay giữa gian khổ và cái chết rình rập, mối tình đẹp vẫn diễn ra.
Bác sĩ Hải, cô y tá Nga, người thương binh Việt.
Cái tinh thần của nó tức là.
Không mô tả cuộc chiến tranh, không khốc liệt về cuộc chiến tranh, nhưng nó khốc liệt ở cái đấu tranh của các nhân vật với nhau.
Ở đây không có nhân vật phản diện, họ toàn những nhân vật tốt, toàn người tốt, toàn chính diện cả.
Nhưng nó đấu tranh với nhau ở tư tưởng, ở quan điểm, quan điểm y học, về tư tưởng, rồi về các cách đối nhân xử thế ở trong chiến tranh giữa cái sống với cái chết như thế nào.
Và ở cái khốc liệt, ở cái thời khắc mà họ phải.
Phải chọn lựa.
Họ đã chọn cái cách ứng xử cao đẹp, cao cả, nhân văn, hy sinh và họ sẵn sàng nhường cho nhau cả cuộc sống, cả tình yêu.
Bản thân Quỳnh, Ngọc Quỳnh nhận cái vai Việt này ấy, thì cái việc đầu tiên là ít nhất thì với khán giả mới thì cũng có một vài cái câu từ cũng phải sửa đi cái ngữ điệu mới.
Theo một cái phương hướng mới như thế thì tất cả dàn diễn viên đều phải tiết tấu nhạc thanh tăng hơn.
Và cái diễn xuất cũng phải nhanh hơn để.
Tại vì khán giả thời này người ta nhạy bén lắm.
Mình mới nói cái này người ta bảo à có cái kia rồi.
Chứ không phải là như ngày xưa là diễn là ví dụ phải có quá trình là cảm thụ, phán đoán xong rồi hành động thì nó sẽ chậm kịch đi.
Vở kịch do nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải làm đạo diễn, có sự tham gia của đông đảo các nghệ sĩ diễn viên như nghệ sĩ ưu tú Đức Quang, Thanh Hương, Thiện Tùng, Diệu Anh, Thùy Dương, Tiến Lộc.
Cái tình cảm ở nam nữ nó rất là trong sáng.
Nhưng cái tình yêu mà lớn nhất và cao hơn cả, thiêng liêng hơn cả đấy chính là tình yêu với đất nước.
Và cái cô bác sĩ Nga này cũng như là những cái vai diễn khác ở trong vở thì đều phải hy sinh cái cảm xúc của bản thân mình để vì cái chung, vì cái độc lập tự do.
Đến giờ phút này thì mình không dám nói là mình diễn hay vai diễn này.
Nhưng tuy nhiên là mình đã sống trong nhân vật.
Hương phải nói một điều thực sự là một diễn viên trẻ như Thanh Hương để được đảm nhận những vai diễn của các cụ ngày xưa, cùng cái thời hào hùng oanh liệt của các cụ thì đấy là một điều quá tự hào đối với mình.
Trong vở kịch Đôi Mắt thì Tiến Lộc được vào vai đó là bác sĩ Hải, một bác sĩ chuyên khoa về mắt.
Được diễn một vở diễn, được thẩm thấu những cái tình yêu, những tình cảm cao đẹp, những cái sự hy sinh cao cả của cha ông ta trước đây.
Thực sự là bản thân con người Việt Nam ở trong Tiến Lộc.
Đã cháy lên rất là nhiều, kể cả trong vai diễn cũng vậy.
Thì sau khi diễn vai diễn và tìm hiểu về lịch sử của cha ông ta thì Tiến Lộc càng cảm thấy tự hào, rất là tự hào.
Xen kẽ giữa những hình ảnh mưa bom bão đạn, nổi bật lên là sự ngoan cường, tinh thần chiến đấu quả cảm, cùng với tình yêu, tình đồng chí, sự hy sinh.
Tất cả những tình cảm cao đẹp ấy được phối hợp, hòa quyện, mang đến những cung bậc cảm xúc khó quên trong lòng người xem.
Khiến cho vở kịch chiến tranh mang đậm màu sắc nhân văn.
Ngoài những tuyến nhân vật chính trong vở kịch, còn có những vai diễn gây ấn tượng trong lòng khán giả sau khi vở kịch kết thúc.
Đó là vai diễn Mạnh Hưng, vai Y tá Hát, Việt Dũng, vai Thương binh Thành hay Xuân Hồng, vai Thỏ Lắp.
Với lối diễn duyên dáng và hóm hình, các diễn viên nhận được nhiều lời khen từ phía khán giả.
Vai diễn của họ không có quá nhiều đất diễn như dàn diễn viên chính để phô diễn tài năng.
Thế nhưng họ đã xuất hiện.
Với những phân đoạn tạo điểm nhấn trong vở kịch, mang đến sự thư thái cho người xem.
vở kịch đó là vở kịch lê ngọc lê vượt qua sông châu

Theo để ta thấy đấy là một bài học lịch sử mãi mãi, nó cao đẹp. Đấy là cái mục đích mà chúng tôi làm cái vở Đôi Mắt. Cảm thấy nó rất là bất ngờ bởi vì lần đầu tiên xem mà. Thứ hai là mình cảm thấy nó là, nhất là đối với vở kịch này thì nói về y đức của người bác sĩ, về sự hy sinh thầm lặng của những người bác sĩ hoạt động ở trong chiến tranh.
Rất là cảm động, rất là xúc động.
Ngoài diễn viên chính ra thì các diễn viên phụ cũng gây cho mình.

Vở diễn Đôi mắt không sa đà mô tả cảnh đạn bom mà phản ánh sinh động của chiến tranh giữa một bên là tư tưởng cầu toàn ngại khó.
Với một bên là tinh thần vượt lên khó khăn, khắc phục những thiếu thốn về phương tiện kỹ thuật và cả những tự ái về chuyện tình cảm riêng tư một cách sinh động và chân thực.
Thông qua vở kịch, khán giả cảm nhận được một không khí lạc quan, một thế hệ thanh niên của một dân tộc luôn biết tiến về phía trước.
Vượt qua mọi gian khổ hy sinh để đất nước có được ngày hôm nay.

Rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.